Lại có thêm một đối tượng có bệnh án tâm thần và điều hành đường dây cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị, ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Tôi từ 30 tháng 4 tôi đã trốn khỏi bệnh viện tâm thần.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình.
Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội.
Là chúng ta cũng phải tổ chức. Phải nói Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến thì phải nói là hết sức tinh vi. Tiến đứng ra nhờ.

Sau đó trốn ở đó.
Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Tiến không bao giờ là ra mặt để thực hiện một hành vi phạm tội.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Thời điểm cuối năm.
Tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Chúng tôi cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành.
Xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép.
Đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện.
Tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm.
Sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này.
Thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm.
Đấu tranh chấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.